Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa đồng ý cho một công ty của Nhật Bản hợp tác với công ty môi trường đô thị thành phố Citenco thử nghiệm mô hình nhà máy xử lý chất thải hữu cơ dễ phân hủy, tái sinh năng lượng phát điện.
Nhà máy có công suất 200 kg một ngày, sử dụng chất thải thực phẩm được lấy từ chương trình phân loại chất thải rắn tại phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Mô hình thử nghiệm được đặt tại bãi chôn lấp Phước Hiệp thuộc huyện Củ Chi.
Thời gian thử nghiệm là 8 tháng kể từ tháng 10 năm 2016.
Theo thống kê, mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh phát sinh khoảng 7.600 tấn rác và hiện có 75% lượng rác được xử lý theo công nghệ chôn lấp tại bãi rác Đa Phước, huyện Bình Chánh.